Liên quan đến vụ án giết người xảy ra vào ngày 11 tháng 5 vừa qua tại thị xã Tân Bình, thị xã La Ghi, tỉnh Bình Thuận.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Thuận đã thông báo truy tìm 5 người liên quan.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Thuận đã ra quyết định truy tìm đối với đối tượng Nguyễn Thanh Vương.
Sinh năm 2000, trú tại khu phố 8 phường Bình Tân, thị xã La Ghi, tỉnh Bình Thuận.